Thưa quý vị, tại Bình Định vào khoảng 20 giờ tối ngày hôm qua mùng 4 tháng 12 đã xảy ra một vụ cháy lớn.
Tại kho hàng tiêu dùng Cù Lao Xanh nằm trên đường Lê Đức Thọ, phường Hải Cảng, thành phố Quy Nhơn.
Nhận tin báo, 100 cán bộ chiến sĩ cùng gần 10 xe chữa cháy chuyên dụng đã được có mặt tại hiện trường.
Để tiến hành dập lửa. Hàng hóa bên trong nhà kho đều là các nguyên vật liệu dễ cháy như dầu ăn.
Mì tôm, bánh kẹo khiến cho ngọn lửa bùng phát rất mạnh và cháy nhanh.
Đến khoảng 23 h 30 phút cùng ngày, ngọn lửa cơ bản đã được khống chế, vụ cháy không gây thiệt hại về người.
Song hàng trăm mét vuông nhà xưởng cùng toàn bộ hàng hóa đã bị thiêu dụi hoàn toàn.
Nguyên nhân vụ việc đang được điều tra làm rõ.
Công an tỉnh Thanh Hóa cho biết vừa liên tiếp triệt phá hai đường dây cá độ bóng đá trên mạng.
Với quy mô lớn, bắt giữ 19 đối tượng.
Ngày 1 tháng 12, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Thanh Hóa đã triệt phá thành công đường dây cá độ bóng đá.
Do Nguyễn Trọng Tùng trú tại thành phố Thanh Hóa cầm đầu, bắt giữ 6 đối tượng.
Tùng cùng đồng bọn đã lập nhiều tài khoản cá độ bóng đá rồi cung cấp cho các con bạc.
Để thực hiện hành vi đánh bạc, tổ chức đánh bạc với số tiền trên 130 tỷ đồng.
Tiếp tục điều tra, công an Thanh Hóa đã bắt giữ được 12 đối tượng tổ chức đánh bạc và đánh bạc.
Cũng dưới hình thức cá độ bóng đá.
Đây là đường dây cá độ bóng đá có quy mô lớn, hoạt động phức tạp với nhiều thủ đoạn tinh vi.
Do Lê Việt Vũ, chú thành phố Hà Nội cầm đầu.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Lạng Sơn cho biết đã vận động thành công đối tượng Nguyễn Thị Minh.
Sinh năm 1970, chú huyện Cao Lộc, tỉnh Lạng Sơn, bị truy nã về tội buôn lậu, đến cơ quan công an đầu thú.
Trước đó, Công an tỉnh Lạng Sơn phát hiện đối tượng Dương Việt Quân điều khiển xe ô tô.
Chở 498 chiếc điện thoại, tổng trị giá trên 5,2 tỷ đồng.
Toàn bộ số hàng hóa không có giấy tờ, Quân khai nhận vận chuyển thuê cho Minh.
Từ Trung Quốc về Việt Nam để lấy tiền công.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Lạng Sơn đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can đối với Quân.
Và các đối tượng có liên quan về tội vận chuyển trái phép hàng hóa qua biên giới.
Và đã ra quyết định khởi tố đối với Minh về tội buôn lậu.
Tuy nhiên, Minh đã bỏ trốn khỏi địa phương và bị ra quyết định truy nã.
Một cơ sở kinh doanh tạp hóa vừa bị công an huyện Phước Long, tỉnh Bạc Liêu phát hiện.
Và lập biên bản vi phạm hành chính về hành vi buôn bán mặc hàng thực phẩm không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Ngày 2 tháng 12, kiểm tra đột xuất cơ sở kinh doanh tạp hóa trên địa bàn xã Hưng Phú, huyện Phước Long, tỉnh Bạc Liêu.
Do ông Trần Văn Chính làm chủ, lực lượng chức năng phát hiện 920 bao thuốc lá ngoại nhập lậu.
Và hàng chục mặt hàng bánh kẹo, thực phẩm ăn liền không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Ngoài ra, đoàn kiểm tra còn phát hiện cơ sở tạp hóa này có kinh doanh thuốc y dược mà không có chứng chỉ hành nghề theo quy định.
Công an đã lập biên bản vi phạm hành chính, đồng thời tạm giữ tất cả hàng hóa vi phạm để điều tra. Phần cuối.
ngoài ra đoàn kiểm tra còn phát hiện cơ sở tạp hóa này có kinh doanh thuốc y dược mà không có chứng chỉ hành nghề theo quy định